Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, ở phía Đông Bắc Bộ, tác động của vùng thấp nóng không quá mạnh mẽ nên nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 35 độ.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 23 tháng 4, khu vực vùng núi sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to rồi lan ra toàn khu vực giúp nền nhiệt giảm dần.
Ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ là nơi chịu tác động chính của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên tiếp tục có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 40 độ.
Thời gian nắng nóng kéo dài trong ngày rất dễ ảnh hưởng đến sức khỏe nên người dân nơi đây cần chú ý các biện pháp bảo vệ sức khỏe.
Và cũng từ tối ngày 23 thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên, giúp nền nhiệt bắt đầu giảm đi.
Tại miền Trung, khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục duy trì nắng nóng và nắng nóng gay gắt trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở mức là 36.
Đến 39 độ. Khu vực vùng núi phía Tây sẽ là nơi có những điểm mà nhiệt độ lên tới 39 đến 41 độ.
Sau đó, nắng nóng tại miền Trung có xu hướng dịu dần từ ngày 24.
Thời điểm này, khu vực có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng tiếp tục duy trì nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 33 ba mươi sáu độ.
Và sau đó cũng từ ngày 24 thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên đáng kể, giúp nền nhiệt giảm dần.
Các tỉnh thành còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mức nhiệt độ dễ chịu hơn, trưa chiều trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên vẫn chưa chịu tác động của hình thế thời tiết gây mưa nào.
Nên tiếp tục duy trì chuỗi ngày ít mưa, nắng nhiều với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
Giao động trong khoảng từ 22 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng phổ biến là ít mưa với nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 22 đến 35 độ.

Sự hoạt động của gió Tây Nam tầng thấp thổi vào khu vực này, cần đề phòng khả năng xảy.